Bắt đầu từ 12 giờ ngày 6 tháng 8 năm 2021, Đà Nẵng áp dụng giấy đi đường theo mẫu mới.
Trong đó thì chỉ có 10 trường hợp được phép ra đường và lưu thông qua chốt kiểm soát dịch.
Đây là một giải pháp khắc phục việc cấp giấy đi đường một cách tùy tiện của một số doanh nghiệp trong thời gian vừa qua.
Ngoài ra thì công an thành phố Đà Nẵng cũng tăng cường kiểm tra, xử lý những trường hợp ra đường khi không cần thiết.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Giấy đi đường của người dân bắt đầu từ 12 h ngày 6 tháng 8 phải có hai con dấu xác nhận.
Doanh nghiệp nơi làm việc và Ủy ban nhân dân phường xã nơi lưu trú.
Mười trường hợp ra đường gồm lực lượng thi hành công vụ, xe ưu tiên, đoàn xe tang, lực lượng vũ trang, nhà báo, cán bộ, công chức nhà nước.
Người có giấy đi đường mẫu mới, giấy đi chợ, giấy triệu tập, giấy mời tiêm vaccine.
Theo ghi nhận tại một số chốt kiểm soát dịch như cầu Rồng.
Ngô Quyền, Võ Văn Dũng, Ngô Quyền. Lượng phương tiện qua chốt giảm đáng kể.
Một số người dân vẫn sử dụng mẫu giấy cũ.
Lực lượng chức năng phần lớn xử lý bằng cách nhắc nhở, thu hồi giấy cũ và yêu cầu người dân nhanh chóng cập nhật mẫu mới.
Qua nhận xét tại chốt của Văn Dũng và Ngô Quyền thì lưu lượng người dân tham gia giao thông để đi ra ngoài nhà, ra ngoài đường khi cần thiết thì giảm hẳn hơn so với mọi khi.
Đối với các trường hợp.
Ra đường sử dụng mẫu cũ thì cơ quan công an phường An Hải Tây yêu cầu người dân quay lại, quay về đến ủy ban phường An Hải Tây.
Cơ quan có thẩm quyền cấp lại mẫu giấy đi đường mới và chúng tôi thu hồi mẫu giấy đi đường cũ.
Những hộ mà đi đường không có giấy mà xin vào là cũng không cho. Thì mình phải giải thích cho chỗ đó cho họ.
Trước đó, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ gần 1.500 giấy đi đường không đúng quy định.
Một trường hợp doanh nghiệp tùy tiện cấp giấy thông hành và bị xử phạt 22,5 triệu đồng.
Để kịp thời chấn chỉnh, ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố yêu cầu các chốt phải kiểm soát thật chặt.
Nếu phát hiện doanh nghiệp cấp không đúng quy định thì tiến hành đóng cửa và xem xét rút giấy phép kinh doanh.
Các đơn vị phường xã có thẩm quyền cấp giấy đi đường theo đúng tinh thần chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Xác định dịch bệnh sẽ còn kéo dài, việc linh hoạt ứng phó là điều rất cần thiết lúc này.
Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Đà Nẵng đã lên phương án cấp giấy đi đường QR code.
Đối tượng được áp dụng là cán bộ công chức viên chức.
Như vậy, việc áp dụng giấy đi đường QR code sẽ nhanh chóng và giảm tải áp lực tại các chốt kiểm soát dịch.